Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với nhóm đối tượng cùng chú huyện Phong Điền về hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào ngày 25 tháng 10, Mai Quốc Việt đã xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Minh Đan.
Nguyễn Minh Trí là con rể của Việt đã rủ một số đối tượng mang theo nhiều hung khí gây mất an ninh trật tự tại khu vực.
Trí đã chém Đan bị thương ở tay.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phong Điền đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định.